các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Cao, nhiều trường đạt tỷ lệ 98 đến 100% học sinh. Tỷ lệ học sinh ra lớp cao là nhờ các trường triển khai vận động gia đình học sinh từ trước Tết, tổ chức các hoạt động ngoại khóa thu hút học sinh, thực hiện tốt chính sách bán trú, hỗ trợ học tập cho con em đồng bào miền núi. Năm nay thì học sinh nó đi học đầy.

Có thể thấy bằng nhiều nỗ lực của ngành giáo dục, chính quyền địa phương, nhận thức về việc đưa con em đến trường đã có nhiều chuyển biến tích cực từ các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi. Những nỗ lực này tiếp tục được duy trì để không tái diễn tình trạng.
Vùng cao. Với sức trẻ, lòng nhiệt huyết và kiến thức khoa học, đội trí thức trẻ tình nguyện Đoàn Kinh tế Quốc phòng 4 thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã phát huy tốt vai trò của mình.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xã hội, xóa đói giảm nghèo và củng cố quốc phòng an ninh trên địa bàn miền Tây xứ Nghệ trong nhiều năm qua. Từ ngày có lớp học xóa mù chữ do các cô giáo là đội viên trí thức trẻ tình nguyện Đoàn Kinh tế Quốc phòng 4, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đảm nhiệm, đã làm cho không khí bản Pùng, xã Mường Ải, huyện Kỳ Sơn càng thêm vui. Bà con các dân tộc Khơ Mú, Mông, Thái, ai ai cũng mong chờ sau một ngày làm việc.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tên lửa của Mỹ. Trong khuôn khổ chuyến thăm Mỹ, đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU, bà Federica Mogherini đã có cuộc gặp đầu tiên với Tổng thống Mỹ Donald Trump trong bối cảnh mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương đang ở thời điểm bất ổn.
Chuyến thăm của đại diện Mogherini lần này được đánh giá là nhằm xác định những điểm chung với chính quyền mới của Mỹ sau một loạt quan điểm gây bất đồng giữa Tổng thống Trump với các nhà lãnh đạo châu Âu.
Ông Trump đã thể hiện sự ủng hộ mạnh mẽ với vấn đề nước Anh rời khỏi EU khi cho rằng đây là sự lựa chọn đúng đắn.
Sau cuộc gặp với Ngoại trưởng nước chủ nhà Rex Tillerson, bà Mogherini đã bày tỏ sự hài lòng và hai bên đã có một cuộc trao đổi cởi mở về nhiều hồ sơ mà Mỹ và EU đang xử lý.
Bà Mogherini cũng cho biết hai bên sẽ ưu tiên tìm tiếng nói chung trong nhiều vấn đề có thể hợp tác như cuộc chiến chống biến đổi khí hậu, tình hình căng thẳng tại Syria, Libya, Ukraine hay khu vực Trung Đông.
Với mong muốn tìm ra những quan điểm chung giữa Mỹ và EU. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào.